Thanh Hóa có nguồn tài nguyên du lịch tự nhiên vô cùng phong phú với nhiều dân tộc thiểu số sinh sống như Mường, Thái, Mông, Thổ, Khơ Mú, Dao, mang nhiều giá trị văn hóa vô cùng đặc sắc.
Chính vì vậy, đẩy mạnh phát triển du lịch ở miền núi là hướng đi mang lại hiệu quả thiết thực, góp phần phát triển kinh tế xã hội, làm giàu cho người dân địa phương.
Bản Ngàm, xã Sơn Điện, nằm cách trung tâm huyện Quan Sơn hơn 20 km. Đây là nơi sinh sống của hai dân tộc anh em Thái, Mường với gần 80 hộ dân và trên 350 nhân khẩu. Tại bản đã có 22 hộ đăng ký làm nhà lưu trú phục vụ khách du lịch. Vừa rồi có cái chủ trương của huyện và tỉnh để xây dựng cái làng gọi là thứ nhất là nông thôn mới, cái thứ hai là du lịch cộng đồng. Thì từ khi đó đấy đến đây thì nói chung là về cái tinh thần của bà con nhân dân là nói chung.
Để có được bản Ngàm như hiện tại, chính quyền địa phương đã tuyên truyền, vận động người dân hiến đất làm đường, xây dựng khuôn viên trong bản xanh sạch đẹp, giữ gìn văn hóa bản địa, hướng tới mục tiêu trở thành điểm đến hấp dẫn của du khách trong nước và quốc tế trên hành trình du lịch Quan Sơn, Viêng Xay.
Chị em phụ nữ chúng tôi ngoài việc chăm lo cho gia đình ra thì chúng tôi còn trồng được rất nhiều các loại hoa bên ven đường và rất nhiều các loại rau sạch.
Và chúng tôi cũng đã giữ gìn vệ sinh môi trường sạch sẽ để cho bản Ngàm ngày càng phát triển và thêm đẹp hơn.
Cùng với Quan Sơn, các huyện như Cẩm Thủy với suối cá thần Cẩm Lương, Bá Thước.
Với khu du lịch Pù Luông, Thác Mơ, Thác Muốn, huyện Quan Hóa với bản Lác đang hình thành nên bản đồ du lịch cộng đồng sinh thái hấp dẫn tại khu vực miền núi tỉnh Thanh Hóa.